Ngân hàng Nhà nước mới công bố kết quả thực hiện cải cách hành chính 9 tháng qua.
Trong đó, nhiều ngân hàng thương mại cổ phần đã cắt giảm các loại phí không hợp lý giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã điều chỉnh giảm miễn phí 9 loại phí.
Ở các dịch vụ liên quan đến các hoạt động ngân hàng số, hoạt động cho vay.
Ngân hàng Quân đội MB đã cắt giảm 16 loại phí liên quan tới các loại phí xác nhận cam kết thanh toán.
Tài sản đảm bảo, hoạt động cấp tiến dụng, điều chỉnh hai loại phí kiều hối, cắt giảm các loại phí liên quan đến thẻ.
Tại ngân hàng kỹ thương Techcombank, chương trình Zero Free miễn phí 100% của Techcombank.
Cho tất cả khách hàng cá nhân và doanh nghiệp trong chuyển tiền đã miễn phí chuyển tiền giá trị tương ứng.
Hơn 100 tỷ đồng tiền phí chuyển tiền cho người dân, doanh nghiệp.
Theo Ngân hàng Nhà nước, các kết quả cải cách hành chính đã góp phần cải thiện tích cực môi trường kinh doanh.
Trong lĩnh vực tiền tệ ngân hàng, đóng góp quan trọng vào việc cải thiện môi trường kinh doanh nói chung.
Hỗ trợ doanh nghiệp, người dân trong tiếp cận vốn và các dịch vụ ngân hàng.